Sáng mùng 5 tháng 1, đồn biên phòng Cát Bà thuộc Bộ đội Biên phòng Hải Phòng cho biết, đơn vị vừa phối hợp với các lực lượng giải cứu thành công một du khách người Anh mắc kẹt trong khe núi đảo Cát Bà, thành phố Hải Phòng.
Trước đó vào lúc 12 h 30 phút ngày 4 tháng 1, ông Stephen James Colley cùng vợ là bà Claire Ruth Colley, 44 tuổi, quốc tịch Anh, và con trai Neil Luck, 18 tuổi, đến đảo Cát Dứa du lịch.
Đến 16 giờ cùng ngày, vợ và con ông Stephen James Colley đi chèo thuyền kayak, còn ông này ở lại trên đảo.
Khoảng 17 giờ, người vợ và người con trai của ông trở về nhưng không thấy ông Collie đâu nên đã trình báo với ban quản lý khu du lịch đảo Cát Dứa và tổ chức tìm kiếm.
Đến 23 h 45 phút ngày 4 tháng 1, lực lượng tìm kiếm của đồn biên phòng Cát Bà và Ban quản lý khu du lịch đảo Cát Dứa phát hiện ông Stephen James Colley ở trên vách núi đá phía sau khu du lịch đảo Cát Dứa.
Ngay lập tức đơn vị đưa lực lượng, phương tiện.
Đến khu vực nạn nhân bị mắc kẹt để ứng cứu.
Đến 0 giờ 45 phút ngày 5 tháng 1, du khách này đã được đưa về thị trấn Cát Bà an toàn.
Ông Stephen James Colley cho biết do mải leo núi nên ông bị trượt vào một khe núi dốc đứng, không có đường ra.
Hiện sức khỏe của ông Stephen James Colley đã ổn định.